Từ 0 giờ hôm nay, thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu bước vào 2 tuần siết chặt giãn cách xã hội với phương châm ai ở đâu, ở yên đó.
Đây là biện pháp giãn cách mạnh nhất được thành phố Hồ Chí Minh áp dụng từ khi đợt dịch lần thứ tư bùng phát.
Để ứng phó với diễn biến còn hết sức phức tạp của dịch bệnh.
Ghi nhận trong buổi sáng đầu tiên, người dân thành phố Hồ Chí Minh chấp hành việc ở yên tại chỗ để dập dịch.
Đường phố thành phố Hồ Chí Minh thưa vắng người và xe trong buổi sáng ngày 23 tháng 8.
Ghi nhận tại các khu vực cửa ngõ, tuyến đường trọng điểm trên địa bàn quận Bình Thạnh, quận 1, quận 3, quận 5.
Số ít người ra đường là công chức, viên chức, người lao động thuộc diện được phép đi lại.
Tại các chốt kiểm soát, với sự tăng cường của lực lượng quân đội, công an, dân quân tự vệ.
Tất cả người và phương tiện qua lại đều được kiểm tra chặt chẽ, xuất trình giấy tờ hợp lệ, đúng quy định mới được phép qua chốt.
Thực tế ghi nhận sáng nay hầu như chỉ những người có trách nhiệm thì mới lưu thông.
Hiện nay thì đã kế hoạch.
Cái nhịp độ nó cũng đã thực hiện tốt cái chủ trương chỉ đạo, tốt chủ trương chỉ đạo.
Phường cũng đang siết chặt và có những cái biện pháp mạnh xử lý đối với cái trường hợp ra đường không đúng theo cái sự chỉ đạo cũng như quy định.
Đã trải qua gần 3 tháng giãn cách xã hội để chống dịch.
Nay với việc siết chặt giãn cách, dù ảnh hưởng không nhỏ tới cuộc sống, nhưng hầu hết người dân đều đồng tình với biện pháp mạnh này.
Gia đình chúng tôi cũng như là cái công việc kinh doanh cũng ảnh hưởng rất nhiều.
Tuy nhiên thì.
Do cũng mong muốn thành phố cũng như là chính quyền sớm có những cái biện pháp để vượt qua đại dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện triệt để giãn cách theo chỉ thị số 16 tăng cường từ nay đến ngày 6 tháng 9.
Trong thời gian này, lực lượng chức năng thành phố sẽ giúp bảo đảm an sinh xã hội, cung cấp lương thực thực phẩm, nhu yếu phẩm đến từng nhà dân.
Đặc biệt, kể từ ngày hôm nay, hình thức đi chợ hộ giúp dân sẽ được thực hiện bởi các tổ hậu cần địa phương, tổ COVID-19 cộng đồng.
Các lực lượng tình nguyện tại địa phương, trong đó có lực lượng công an.

Để cuộc sống sớm trở lại bình thường.